Cải xoăn không chỉ là một loại rau giàu chất dinh dưỡng mà còn có hàm lượng canxi cao gấp đôi sữa và gấp 5 lần trứng.
Là một nguồn cung cấp canxi tốt cho cơ thể.
Đây là tin vui đối với những người muốn bổ sung canxi mà không phụ thuộc hoàn toàn vào sản phẩm từ động vật.
Loại siêu thực phẩm họ cải này có cùng họ với bắp cải, súp lơ và bông cải xanh.
Tuy nhiên, bạn có thể phân biệt nó với những loại khác trên thị trường.
Bởi đặc trưng là những chiếc lá màu xanh lục và tím tươi của nó.
Thành phần dinh dưỡng trong một cốc cải xoăn kale là khoảng 67 gram gồm.
Theo nhu cầu dinh dưỡng khuyến nghị mỗi ngày.
Mangan là 26% RDA.
Canxi là 9% RDA.
Đồng là 10% RDA.
Kali là 9% RDA.
Magie là 6% RDA.
Sắt và phốt pho 3% RDA.
Chất xơ là 2 gram.
Và tinh bột là 4 gram.
Hàm lượng chất xơ trong một cốc cải xoăn kale.
Chiếm khoảng 10% lượng chất xơ hàng ngày.
Giúp bạn no lâu và có thể kiểm soát bệnh tiểu đường.
Hàm lượng vitamin C trong cải xoăn tương đối cao, 67.
Gram cải xoăn cung cấp khoảng 134% nhu cầu vitamin C hàng ngày.
Trong khi 131 gram trái cây họ cam.
Chỉ cung cấp 113% nhu cầu.
Vì vậy, khi bạn không thích ăn những trái cây như cam, quýt, bưởi.
Bạn có thể uống một cốc nước ép cải xoăn.
Mà vẫn đảm bảo nhu cầu vitamin C cho cơ thể mỗi ngày.
Về hàm lượng vitamin A.
Vitamin quan trọng cho chức năng miễn dịch và thị lực khỏe mạnh.
Gam cải xoăn đáp ứng khoảng 206% lượng vitamin A hàng ngày bạn cần.
Bên cạnh đó, loại rau này còn chứa nhiều vitamin quan trọng như.
B1, B3, B6.
và các hoạt chất có tính chống oxy hóa cao.
Nhờ đó góp phần tăng cường sức khỏe.
Nâng cao sức đề kháng và phòng ngừa sự hình thành của các khối u ác tính.
Điều khiến cho cải xoăn khác biệt với các loại rau họ cải khác.
Là giống cái này vẫn có thể phát triển mạnh vào mùa đông.
Thậm chí còn trở nên ngon ngọt hơn.
Loại cải này giờ đây không chỉ còn được trồng ở châu Âu.
Mà ngày càng trở nên phổ biến ở nhiều nơi trên thế giới.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Cải xoăn đem lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Hãy khám phá 5 lợi ích sức khỏe nổi bật nhất mà cải xoăn đem lại.
Nhiều chất dinh dưỡng.
Cải xoăn rất bổ dưỡng vì nó chứa nhiều vitamin.
Cùng các khoáng chất như magan, canxi, kali, đồng, magie, sắt và phốt pho.
Chất xơ, omega 3 acid béo cũng như chất chống oxy hóa.
Trên thực tế, theo tạp chí dinh dưỡng Healthline.
Cải xoăn là một trong những loại thực phẩm giàu chất dinh dưỡng nhất trên hành tinh.
Chỉ một cốc cải xoăn khoảng 28 g.
Đã chứa đến 206% lượng vitamin A, 684%

Và 234% lượng vitamin C.
mà Ủy ban Hữu cơ Mỹ khuyến nghị dùng mỗi ngày.
Do đó, kết hợp cải xoăn vào chế độ ăn uống của bạn.
Sẽ mang lại cho bạn những lợi ích lành mạnh.
Chứa chất chống oxy hóa mạnh mẽ.
Chất chống oxy hóa có thể giúp kiểm soát thiệt hại oxy hóa từ các gốc tự do.
Do đó, bảo vệ bạn khỏi nhiều bệnh mãn tính.
Một số bệnh ung thư và lão hóa.
Một số chất chống oxy hóa như quercetin và kaempferol.
Được tìm thấy trong cải xoăn.
Cũng có các chức năng khác có thể hỗ trợ làm giảm huyết áp và giúp giảm viêm.
Xây dựng và duy trì mật độ xương.
Loại vitamin K có trong rau họ cải này là.
K1 khác với loại K2 thường có trong rau lên men.
Có thể kích hoạt các protein có liên kết với canxi.
Một lợi ích quan trọng khác.
Đó là vitamin K có trong cải xoăn.
Cũng đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc xây dựng và duy.

Những nghiên cứu của tạp chí sức khỏe Women Health.
Điều này làm giảm nguy cơ gãy hoặc gãy xương.
Hỗ trợ giảm cholesterol.
Theo một nghiên cứu vào năm 2008.
Đã được công bố trên tạp chí Khoa học Y sinh và Môi trường CDC của Trung Quốc cho thấy.
Nước ép cải xoăn có thể hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh động mạch vành ở nam giới.
Có lượng cholesterol cao.
Cụ thể, mức cholesterol xấu là LDL đã giảm 10%.
Trong khi cholesterol tốt là HDL.
Đã tăng 23.

Ở những người uống nước ép cải xoăn hàng ngày trong 12 tuần.
Bên cạnh đó, các chuyên gia chỉ ra rằng.
Cải xoăn hấp cũng rất tốt.
Đem lại những lợi ích tương tự.
Bảo vệ mắt và thị lực.
Thị lực của nhiều người suy giảm khi họ già đi.
Thế nhưng cải xoăn lại có thể giúp giảm thiểu điều đó.
Theo nghiên cứu, các chất chống oxy hóa như lutein và zeaxanthin.
Có trong loại rau thuộc họ cải.
Cũng giúp bảo vệ mắt và duy trì thị lực.
Bằng cách giảm nguy cơ đục thủy tinh thể và bệnh đa hồng cầu.
Theo đó, để có kết quả tốt hơn.
Hãy ăn cải xoăn cùng với cà rốt.
Theo một nghiên cứu mới.
100 g cải xoăn cung cấp khoảng 250 mg canxi.
Vượt xa so với 110 mg của sữa và 50 mg của trứng.
Canxi là một khoáng chất cần thiết.
Không chỉ giúp hình thành hệ xương và răng vững chắc.
Mà còn đảm bảo hoạt động của thần kinh và sự đông máu bình thường.
Với hàm lượng canxi lớn.
Cải xoăn là nguồn cung cấp canxi tốt cho cơ thể.
Ngoài ra, cải xoăn cũng chứa nhiều loại vitamin.
và khói phân tích

Như vitamin A, K, C, B6, mangan, đồng, kali, magie và sắt.
Giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Và ngăn ngừa sự hình thành của các khối u ác tính.
Không những vậy.
Cải xoăn còn có chất chống oxy hóa mạnh mẽ.
Như quercetin và kaempferol.
Giúp kiểm soát thiệt hại từ gốc tự do.
Bảo vệ cơ thể khỏi nhiều bệnh mãn tính và lão hóa.
Trong đó, đối với phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ.
Cải xoăn cung cấp lượng canxi đủ.
Cho quá trình phát triển xương.
Và sự tăng trưởng ổn định.
Hơn nữa, vitamin K trong cải xoăn hỗ trợ hệ tuần hoàn.
Đảm bảo lượng máu dồi dào tới nuôi dưỡng thai nhi và phát triển xương.
Với những lợi ích vượt trội về dinh dưỡng và sức khỏe.
Rau cải xoăn đã trở thành một phần không thể thiếu.
Trong chế độ ăn uống của nhiều người.
Trong đó, nó có thể được chế biến thành nhiều món ngon.
Như nước ép, salad, xào, hấp.
Hoặc dùng làm snack nướng giòn.
Tuy nhiên, để tận dụng tối đa các dưỡng chất.
Cải xoăn nên được ăn sống hoặc chế biến ở nhiệt độ thấp.
Đồng thời, việc kết hợp cải xoăn với các loại rau và thực phẩm khác.
Sẽ mang lại lợi ích đa dạng và cân đối cho cơ thể.